Từ ngày mùng 3 đến ngày mùng 8 tháng 6, đoàn đại biểu Đảng Cộng sản Việt Nam do đồng chí Hoàng Bình Quân.
Ủy viên Trung ương Đảng, trưởng ban Đối ngoại Trung ương dẫn đầu đã thăm Cộng hòa Pháp.
Và tổ chức hội thảo lý luận lần thứ ba với Đảng Cộng sản Pháp.
Trong các ngày từ mùng 3 đến mùng 5 tháng 6, đoàn đã có các cuộc làm việc với Quốc vụ Khanh Bộ châu Âu.
Và Ngoại giao Pháp Jean-Baptiste Lemoyne, Phó Chủ tịch Quốc hội Carole Bureau Bona.
Và chủ nhiệm Ủy ban Đối thoại Quốc hội Pháp Marianne de Sarnez.
Trong các buổi làm việc, đồng chí Hoàng Bình Quân đánh giá cao những chuyển biến quan trọng.
Trong quan hệ Việt Pháp thời gian qua, trao đổi cụ thể các biện pháp thúc đẩy quan hệ trên các lĩnh vực.
Đánh giá cao vai trò ngày càng rõ của Pháp ở khu vực Đông Nam Á.
Bên cạnh các cuộc gặp với chính giới, đoàn đã có cuộc gặp và làm việc với các chính đảng ở Pháp.
Như Đảng Cộng sản, Đảng Xã hội, Đảng Nền Cộng hòa Tiến bước hiện đang là đảng cầm quyền.
Trong hai ngày mùng 6 và mùng 7 tháng 6, đoàn đại biểu Đảng ta cùng với Đảng Cộng sản Pháp.
Tổ chức hội thảo lý luận lần thứ ba với chủ đề những cơ hội và thách thức chủ yếu trong giai đoạn hiện nay.
Đối với vai trò chính trị của Đảng Cộng sản Pháp tại châu Âu.
Và đối với sự nghiệp đổi mới, phát triển đất nước của Đảng Cộng sản Việt Nam.